Mới đây, Công an phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã phát động cán bộ chiến sĩ trong đơn vị quyên góp hỗ trợ cho nhiều hộ dân trên địa bàn.
Công an phường Ngọc Hiệp đã tổ chức cho lực lượng cảnh sát khu vực phối hợp với cán bộ 15 tổ dân phố trên địa bàn xuống nhà.
Và trao tận tay 80 phần quà cho 80 hộ gia đình thuộc diện hộ nghèo, hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn và bị mất việc làm.
Cùng với hoạt động tặng quà, lực lượng cảnh sát khu vực còn chủ động tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn phường.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt trong tuyên truyền phòng chống dịch tại cơ sở.
Lực lượng công an xã Thụy Xuân, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đã đi từng ngõ xuống từng nhà.
Tổ chức giả soát, lập danh sách những người đi về từ vùng có dịch.
Để kịp thời báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của địa phương xử lý kịp thời.
Bên cạnh đó, lực lượng công an xã đã vận động sự ủng hộ của các cá nhân, doanh nghiệp và các nhà hảo tâm trên địa bàn xã.
Hỗ trợ kinh phí chống dịch. Việc làm này được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Nên những vật dụng y tế như là khẩu trang hay nước rửa tay sát khuẩn trở nên khan hiếm.
Và trước thực trạng này thì Ban Công an xã Thụy Xuân, huyện Thái Thụy đã tổ chức phát khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn.
Cho những người dân có hoàn cảnh khó khăn và trẻ em nghèo, trẻ em mồ côi trên địa bàn xã.
Và hình ảnh các cán bộ chiến sĩ công an xã phát khẩu trang và nước rửa tay sát khuẩn cho người dân như thế này.
Thì đã thể hiện được tinh thần trách nhiệm, sự quyết tâm trong việc ngăn ngừa sự xâm nhập của dịch bệnh vào địa phương.
bất ngờ vui vẻ là tâm trạng chung của người dân trên địa bàn xã
Là tâm trạng chung của người dân trên địa bàn xã Thụy Xuân khi được công an xã trao tặng những thiết bị y tế để phòng chống dịch.
Còn em Nguyễn Văn Tùng, mồ côi cha mẹ từ nhỏ, sống trong căn nhà đã xuống cấp cùng với bà đã già yếu.
Không có đủ điều kiện mua các vật dụng y tế để phòng dịch.
Hôm nay, căn nhà nhỏ trở nên ấm cúng khi các đồng chí công an xã đến thăm và trao tặng cho em những món quà ý nghĩa.
Cháu rất cảm ơn các chú công an xã trao tặng cho cháu món quà này, những vật dụng y tế giúp cháu và bà cháu chống lại dịch Covid.
Cháu rất chân thành cảm ơn.
Những ngày qua, Công an xã Thụy Xuân đã vận động sự ủng hộ của các cá nhân, doanh nghiệp và các nhà hảo tâm trên địa bàn xã.
Hỗ trợ kinh phí mua 3.000 khẩu trang y tế, 300 lọ nước rửa tay sát khuẩn, 30 hộp găng tay y tế, 70 kg gạo.
Để trao tặng cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo, trẻ mồ côi, người khuyết tật.
Và hỗ trợ thiết bị y tế cho các chốt kiểm soát phòng chống dịch tại địa phương.
Lực lượng công an cũng lồng ghép tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước cho quần chúng nhân dân.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.